Thưa quý vị, hiện nay tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Liên tục xảy ra cháy tại các nhà dân, khu tập thể, trung cư cũ.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm đã xảy ra 206 vụ cháy, khiến 12 người thiệt mạng và 10 người bị thương.
Những vụ cháy gây thiệt hại lớn về người phần lớn là bởi người dân thiếu kỹ năng xử lý sự cố.
Ngay từ lúc vụ việc mới phát sinh.
Và thực tế đó cho thấy rằng công tác phòng ngừa cháy nổ, trang bị kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu công dân cư phải được tập trung đẩy mạnh hơn nữa.
Và mô hình nhà tập thể an toàn về phòng cháy chữa cháy ra mắt là một trong những cách làm sáng tạo.
Mà công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang xây dựng và từng bước nhân rộng.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện tại, nơi đây tập trung 74 khu tập thể cũ, hầu hết đã xuống cấp và không đảm bảo an toàn.
Vì phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là tình trạng cơi nới, làm chuồng cọp.
Và hệ thống điện quá lâu năm.
Thường trực nguy cơ cháy nổ. Từ những cái lý do đó thì Công an quận Hoàng Mai cũng đã tham mưu cho quận ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân ban hành và xây dựng cái kế hoạch xây dựng cái mô hình chuyên đề nhà tập thể cũ an toàn về phòng cháy gắn liền với đảm bảo an ninh trật tự. Thì qua cái chuyên đề này thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho quận ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân phát động một cái phong trào xã hội hóa trong công tác phòng cháy chữa cháy. Và từ cái tuyên truyền sâu rộng đó thì.
Sự vào cuộc chung tay chia sẻ của các tổ chức cá nhân, các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn.
Đã chia sẻ ủng hộ các phương tiện về phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là thực trạng chung của 112 nhà tập thể cũ trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Và để có thể phòng ngừa, giúp người dân chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh.
Công an quận Hoàng Mai cũng đã cùng chính quyền địa phương xây dựng mô hình.
Nhà tập thể an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Với các tiêu chí cụ thể, đảm bảo 100% các hộ dân.
Được trang bị bình chữa cháy, mặt nạ phòng độc và bộ dụng cụ phá rỡ.
Quan trọng nhất là từng bước nâng cao ý thức của mỗi hộ dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn phường của chúng tôi có 74 các cái dãy nhà tập thể cũ.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành nhân rộng cái mô hình này để trang bị đến tất cả, đến các cái dãy nhà tập thể cũ.
Để đảm bảo mỗi một dãy nhà tập thể đều có những phương tiện và công cụ để phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo đáp ứng kịp thời khi có cái tình huống xảy ra.
Cháy. Chúng tôi đã đề nghị dân là coi chuồng cọp phải làm có cửa thoát ra vào.
Để cho nó thoát chạy hiểm hai cửa thông nhau.
Chứ để một cửa thì không chạy kịp.
Thì dân bây giờ bối rối không làm kịp thì đề nghị dân phải chấp hành theo chủ trương của cái ban cam kết vừa rồi.
Có cam kết rồi.
Thực tế cho thấy khi có cháy xảy ra tại các khu tập thể cũ.
Việc tiếp cận hiện trường của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, những tình huống diễn tập như thế này sẽ thường xuyên được tổ chức.
Trong các khu dân cư trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Để người dân có kỹ năng tốt hơn khi xử lý các sự cố cháy nổ ngay từ lúc ban đầu.
Giảm thiểu thiệt hại và không để xảy ra thương vong về người.